Tại Hà Nội, đoàn công tác của Bộ Chính trị do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã công bố quyết định thành lập đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị năm 2018.
Với Ban Cán sự Đảng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng nêu rõ, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị.
Sẽ đánh giá để làm rõ được những thuận lợi, khó khăn, tác động tới công tác xây dựng Đảng.
Trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị 05 của Ban cán sự Đảng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao thời gian vừa qua.
Đồng chí Võ Văn Thưởng lưu ý có đấu tranh chống được tiêu cực, tham nhũng hay không.
Phần lớn là nhờ vào sự nỗ lực, cố gắng và kết quả của các cơ quan tư pháp.
Trong đó có Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Công tác này càng quan trọng hơn khi đang đẩy mạnh công tác đấu tranh chống tiêu cực.
Nhưng cũng nâng cao chất lượng của cải cách tư pháp trong tình hình mới.
Sau khi công bố quyết định thành lập đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị.
Đoàn công tác làm việc với các cơ quan chức năng để xác định kế hoạch kiểm tra theo quy định.